Việt Nam là quốc gia nằm trong vùng thường chịu tác động của thiên tai, nên Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm tới công tác phòng chống, khắc phục hậu quả nhằm hạn chế mức thấp nhất thiệt hại thiên tai gây ra.
Ngày hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2018, triển khai nhiệm vụ trong thời gian tới.
Năm 2018, thiên tai trên thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến rất phức tạp. Tại Việt Nam không diễn ra dồn dập và khốc liệt như năm 2017, nhưng vẫn là năm có nhiều thiên tai lớn, cùng những yếu tố cực đoan, dị thường diễn ra trên khắp các vùng miền trên cả nước với 16 trên 21 hình thái thiên tai.
Thiệt hại do thiên tai gây ra đã giảm nhiều so với những năm trước. Có 224 người chết và mất tích, tổng thiệt hại về kinh tế ước tính gần 20.000 tỷ đồng.
Năm 2018 và 6 tháng.
Đầu năm 2019, trực tiếp ứng cứu và xử lý 2.933 vụ, cứu được hơn 6.600 người và hơn 300 phương tiện.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế trong công tác phòng chống thiên tai, cụ thể là tổ chức bộ máy phòng chống thiên tai còn thiếu đồng bộ, từ trung ương đến địa phương.
Chế tài xử lý vi phạm trong phòng chống thiên tai còn thiếu và chưa đủ mạnh, nhất là kiểm soát an toàn thiên tai đối với công trình hạ tầng.
Quy trình tiếp nhận viện trợ phục vụ cứu trợ khẩn cấp và khắc phục hậu quả thiên tai còn phức tạp.
Không kịp thời. Bên cạnh đó, cơ chế chính sách trong xã hội hóa công tác phòng chống thiên tai còn hạn chế, chưa thu hút sự tham gia tích cực của khối tư nhân.